Hội thảo cấp quốc gia với chủ đề Cách mạng công nghiệp lần thứ tư và những vấn đề pháp lý đặt ra.
Cho việc xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật Việt Nam đã diễn ra hôm nay tại Hà Nội.
Hội thảo do Bộ Tư pháp tổ chức được coi là sự mở đầu cho một cuộc thảo luận ở tầm quốc gia.
Về tương lai của hệ thống pháp luật trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đang có những tác động mạnh mẽ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu và lãnh đạo nhiều ban bộ ngành trung ương.
Các chuyên gia, nhà khoa học, các doanh nghiệp, nhà khởi nghiệp đã đến tham dự hội thảo.
Phát biểu tại hội thảo, Thủ tướng nêu rõ một trong những yêu cầu cấp bách trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.
Là xây dựng, đổi mới và hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật.
Chúng ta cần nhận diện chính xác những vấn đề pháp lý phát sinh để kịp thời điều chỉnh các mối quan hệ xã hội.
Thực tế hàng ngày đang diễn biến nhanh chóng, phức tạp và thay đổi không ngừng.
Đặc biệt khi công nghệ đang làm mờ.
Dần ranh giới giữa các quốc gia, cách mạng công nghiệp lần thứ tư biến những vấn đề pháp lý quốc tế.
Trở thành những vấn đề pháp lý của quốc gia và ngược lại.
Các bộ ngành địa phương cần đẩy nhanh tốc độ thiết kế và thực thi hiệu quả các chính sách quy định pháp luật.
Có thế mới phát huy được năng lực sáng tạo, chủ động của người dân, doanh nghiệp.
Và các chủ thể xã hội khác trong kinh tế số và xã hội số.
Việc ứng dụng công nghệ mới sẽ góp phần tăng nhanh tốc độ phản ứng chính sách.
Kịp thời phát hiện những bất cập trong thi hành pháp luật.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành khẩn trương giả soát các văn bản quy phạm pháp luật hiện hành.
Để đánh giá rõ hơn tính tương thích với cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Và kịp thời có đề xuất hướng tiếp tục bổ sung hoàn thiện.
Yêu cầu với hệ thống pháp luật và thực thi là phải đảm bảo phát triển bền vững.
An toàn an ninh chủ quyền quốc gia, lấy quyền và lợi ích công dân làm trọng tâm.
Thúc đẩy khoa học công nghệ tiên tiến, khả năng đổi mới sáng tạo.
Và xây dựng đội ngũ nhân lực chất lượng cao, đảm bảo quản lý nhà nước trên không gian mạng.
Để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của các chủ thể có liên quan.
Trong đó có an toàn thông tin, dữ liệu cá nhân, quy động được nguồn lực đầu tư.
Từ tất cả các thành phần kinh tế, xã hội trong nước và quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu tập trung giả soát, đề xuất khung pháp lý thử nghiệm.
Và các nghị định thí điểm của chính phủ đối với từng ứng dụng cụ thể.
Nhằm thúc đẩy các mô hình kinh doanh mới, ứng dụng công nghệ cao.
Điều này vừa tạo điều kiện cho hoạt động đổi mới sáng tạo diễn ra thuận lợi.
Vừa bảo đảm lợi ích chung của cộng đồng và các yêu cầu về quản lý nhà nước.
Nhất là yêu cầu bảo đảm an ninh chính trị, an ninh tài chính và ổn định kinh tế vĩ mô.